Ubnd quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng đề án chỉnh trang đô thị, trong đó sẽ chọn khu vực Hồ Con Rùa là phố đi bộ và đường Nguyễn Thượng Hiền, phường 4 quận 3 trở thành phố ẩm thực nhằm tạo thêm điểm vui chơi, ăn uống cho người dân và du khách.
Hồ Con Rùa và đường Nguyễn Thượng Hiền từ lâu đã nổi tiếng là hai khu vực vui chơi và ẩm thực sôi động của quận 3.
Trong đó, Hồ Con Rùa với cảnh quan và ý nghĩa lịch sử nằm giữa nơi giao nhau của ba tuyến đường Võ Văn Tần, Phạm Ngọc Thạch và Trần Cao Vân, vị trí thuận lợi nhưng chưa thu hút được đông đảo người dân và du khách đến trải nghiệm.
Còn đường Nguyễn Thượng Hiền nổi tiếng là phố ẩm thực sôi động.
Việc xây dựng hai khu vực này thành phố đi bộ và phố ẩm thực có khả năng sẽ thu hút được du khách cũng như quảng bá thêm về các nét đẹp văn hóa, ẩm thực của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đề án, việc xây dựng phố đi bộ sẽ triển khai làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 làm từ điểm nối đường Điện Biên Phủ đến điểm nối đường Nguyễn Đình Chiểu.
Giai đoạn 2 sẽ mở rộng ra đoạn đường còn lại.